Vào tối ngày 12 tháng 5, Công an tỉnh Tiền Giang xác nhận đã triệu tập 7 người có liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng trước cổng Tòa nhân dân tỉnh.
Thông tin ban đầu vào trưa cùng ngày, Tòa nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên án vụ bắn nhau tại quán karaoke XO là một người chết và ba người bị thương.
Sau khi hội đồng xét xử tuyên án, 22 bị cáo được dẫn giải ra xe về trại tạm giam.
Lúc này bên ngoài trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang có rất đông thanh niên đứng và bất ngờ có nhóm thanh niên đã xảy ra cự cãi.
Khi đó người dân nghe thấy tiếng nổ, một số thanh niên đã có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo lực lượng công an, bước đầu nguyên nhân của vụ việc là do mâu thuẫn cá nhân, lời qua tiếng lại của nhóm thanh niên là bạn bè của các bị cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố đối với Lê Ngọc Phượng, 59 tuổi, trú ở xã Ea Đà, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Và Nguyễn Văn Châu, 70 tuổi, trú tại huyện Ea Ca về tội chứa mại dâm.
Theo cáo trạng, Châu mở quán cà phê và sử dụng hai căn phòng để cho các phụ nữ bán dâm.
Vào ngày mười tháng 2 năm 2021, tại một căn phòng của quán, Nguyễn Thị Kim Oanh chú tại tỉnh Đắk Lắk đã bán dâm cho Phượng với giá 200.000 đồng.
Sau đó Phượng đi khám sức khỏe vì nghi ngờ mình nhiễm HIV.
Khi Phượng trở lại quán tìm Oanh để hỏi sự việc thì Oanh thừa nhận mình bị HIV.
Hai bên đã xảy ra mâu thuẫn và trong lúc tức giận, Phượng rút dao đâm Oanh.
Sau khi gây án, Phượng đã đến cơ quan công an.
Đầu thú. Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan chức năng xác định.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021, Châu đã sử dụng hai căn phòng để cho những người khác mua bán dâm, thu lợi 220.000 đồng mỗi lần.
Với hành vi đánh sập nhiều website của các cơ quan đơn vị, đối tượng Vương Quốc Thịnh trú tại xã Cát Hanh, huyện Phú Cát, tỉnh Bình Định.
Đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử về tội cản trở hoặc gây rối loạn hoạt động của mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 6 năm 2021, Vương Quốc Thịnh đã tham gia đánh sập một số website như Trường Đại học Quy Nhơn, Đại học Luật Tp Hcm, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Ngoài ra, Thịnh còn tấn công website báo điện tử VOV vào ngày 14 tháng 6 năm 2021 nhưng không thành công.
Quá trình điều tra, bị can.
Thừa nhận toàn bộ hành vi sai trái của mình và cho biết mục đích là để thể hiện khả năng của bản thân.
Căn cứ hành vi và hậu quả đã gây ra, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vương Quốc Thịnh số tiền là 30 triệu đồng.
Công an tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp với các lực lượng chức năng triệt phá thành công đường dây số đề và cá độ bóng đá quy mô lớn.
Tồn tại nhiều năm trên địa bàn tỉnh An Giang và Đồng Nai, tạm giữ hình sự nhiều đối tượng liên quan về hành vi đánh bạc.
Gần 250 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh An Giang đã tiến hành đồng loạt khám xét khẩn cấp 18 địa điểm trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện Châu Phú.
Cùng một địa điểm tại tỉnh Đồng Nai.
Tại nơi ở của 22 đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hơn 2,6 tỷ đồng, 38 điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều máy in, máy tính, tài liệu khác có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Mặc dù chỉ trên một đoạn đường quốc lộ với bán kính chưa đầy 50 m, cả hai bên đường, từ sáng đến giờ thì lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra, khám xét và thu giữ rất nhiều tang vật liên quan đến nhiều đối tượng tổ chức lô đề.
Điều đó cho thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc, ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Châu Đốc nói riêng, tỉnh An Giang nói chung.
Ngay sau khi khám xét, nhiều đối tượng đã ra đầu thú. Bước đầu đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng gồm Hoàng Thị Nguyệt, Trần Vũ Linh, Hà Diệu Thọ, Lê Thị Lược, Phạm Thị Thanh Xuân, Trần Thị Hơn và Huỳnh Bích Liễu, cùng trú tại thành phố Châu Đốc.
Đây là đường dây số đề cá độ bóng đá có quy mô lớn, phạm vi hoạt động trải rộng ở nhiều tỉnh thành trong thời gian dài.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị liên quan.
Đồng thời chuyển toàn bộ hồ sơ tới Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố các bị can liên quan, trong đó có ông Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế.
Theo kết luận điều tra vào năm 2005, trước yêu cầu phục vụ phòng chống dịch cúm AH5N1.
Bộ Y tế đã đặt hàng công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long và các doanh nghiệp sản xuất thuốc Oseltamivir, giá mua được xác định trên cơ sở giá nguyên liệu đàm phán với nhà cung cấp nước ngoài.
Từ năm 2006, công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long đã được nhà cung cấp nước ngoài giảm giá mua nguyên liệu hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, bị can Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc, đã chỉ đạo cấp dưới hợp thức hóa các báo cáo tài liệu kinh doanh để che giấu và để ngoài sổ sách số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, các bị can còn hợp thức hóa hồ sơ để báo cáo sai sự thật đến Bộ Y tế với mục đích giữ lại hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Trong vụ việc này, ông Cao Minh Quang được Bộ Y tế giao làm trưởng ban chỉ đạo giải quyết những vấn đề liên quan đến thuốc Tamiflu, nguyên liệu và thuốc Oseltamivir.
Quá trình kiểm tra, ông Cao Minh Quang biết doanh nghiệp trên còn nợ nhà cung cấp số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ nhưng không chỉ đạo tiếp tục làm rõ.
Mặc dù sau đó Bộ Tài chính có công văn đề nghị tiếp tục.
Kiểm tra làm rõ nhưng bị can Quang vẫn không thực hiện.
Quá trình điều tra, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang thừa nhận hành vi, thành khẩn khai báo.
Trước đó vào ngày 11 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố các bị can Cao Minh Quang, Dương Huy Liệu để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn cả nước nói chung và địa bàn Hà Nam nói riêng xảy ra một số vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản và cướp, cướp giật tài sản.
Mặc dù cơ quan công an thường xuyên tăng cường công tác tuyên truyền về phương thức và thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm này.
Tuy nhiên, một số người dân vẫn trở thành nạn nhân của loại tội phạm này do sự lơ là, mất cảnh giác và để tài sản sơ hở.
Lợi dụng mạng xã hội, đối tượng Trần Quốc Tín, chú phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã lập tài khoản Facebook để đăng bán que xét nghiệm COVID-19.
Sau khi nạn nhân nhắn tin đặt mua 900 que xét nghiệm.
Với số tiền hơn 62 triệu đồng và chuyển khoản thành công. Tín không chuyển hàng theo hẹn mà khóa tài khoản mạng xã hội, tháo sim điện thoại nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Ngày 23 tháng này đến ngày 24 em có đăng bán test Covid vào cái hội nhóm thì có Facebook Phương Hoa nó nhắn tin, nó hỏi mua hàng là một thùng 5 hộp, tổng số tiền là 62 triệu 100 ngàn. Và lúc đó chị Phương Hoa có chuyển tiền cho bên em, nhưng mà em lại không.
Có test Covid để trả cho người ta, trả hàng cho người ta. Thì em mới nhận tiền và không trả hàng cho người ta. Em chặn số liên lạc, em chặn liên lạc với Facebook và em tháo sim điện thoại. Từ đầu tháng 3 đến nay, lực lượng công an thành phố Phủ Lý đã điều tra triệt phá 6 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản và cướp, cướp giật tài sản.
Bắt 6 đối tượng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian tới, dự báo các loại tội phạm nói chung, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp, cướp giật tài sản nói riêng còn diễn biến phức tạp.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng, mỗi người dân hãy tự bảo vệ mình bằng cách nâng cao ý thức cảnh giác.
Tự quản, tự phòng, không sơ hở khi mang theo tài sản, tránh để kẻ gian lợi dụng sơ hở của người dân thực hiện hành vi phạm tội.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn, đề nghị nhân dân cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời truy bắt, nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng.
Thưa quý vị, rạng sáng ngày 13 tháng 5, lực lượng chức năng đã kịp thời giải cứu ba mẹ con bị mắc kẹt trong một vụ cháy tại căn nhà số 63 1B, đường Hậu Lân 4, ấp Hậu Lân, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.

Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Hóc Môn xuất 4 xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phun nước chữa cháy, đồng thời dùng kìm cộng lực, búa chặt xà beng máy cắt, phá cửa cứu được một người phụ nữ cùng hai bé gái đang mắc kẹt bên trong nhà ra ngoài an toàn.
Bước đầu lực lượng chức năng ghi nhận chất cháy chủ yếu là chiếc xe máy cũ, diện tích cháy khoảng 4 m2 trong căn nhà. Tại hiện trường nhiều tài sản ở tầng trệt của một xe tay ga bị cháy và hư hỏng nặng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã ngăn chặn, không cho đám cháy lan sang các nhà dân trong hẻm.
Liên quan đến vụ việc một nhân viên cây xăng bị đâm, Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết cảnh sát vẫn chưa lấy được lời khai của nghi phạm do người này có biểu hiện bất thường.
Qua làm việc với người thân của người đàn ông, được biết người này có bệnh tâm thần. Do đó cảnh sát đang cho giám định để xác định người này có mắc bệnh tâm thần hay không.
Vào sáng ngày 12 tháng 5, nam thanh niên là nhân viên tại cây xăng trên đường Đặng Thúc Vịnh, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đang đổ xăng cho khách thì một người đàn ông cởi trần tay cầm kéo đi đến với thái độ hung hăng.
Thế vậy các nhân viên cây xăng bỏ chạy, nam thanh niên cũng bỏ chạy thì không may bị vấp ngã, liền bị đối tượng cầm kéo đâm nhiều nhát.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Sau khi gây án, nghi phạm cầm kéo đi bộ trên đường và bị công an xã Đông Thạnh khống chế đưa về trụ sở.
Một nhân viên cây xăng cho biết khoảng 3 hôm trước, nghi phạm đến cây xăng này đổ xăng.
Thấy vị khách hút thuốc, nhân viên nhắc nhở và bị người này chửi bới.
Do bực tức, nhân viên cây xăng đã đánh người này và đuổi đi, nên người này cầm kéo đâm nạn nhân để trả thù.
Thưa quý vị, tình trạng xe đầu kéo vận chuyển làm rơi cuộn sắt xuống đường hoặc bị cuộn sắt đè gãy cabin xe trong thời gian qua diễn ra khá phổ biến. Nguyên nhân.
Chủ yếu là do lái xe cẩu thả trong việc chằng buộc và chủ quan trong quá trình vận chuyển. Tiếp tục chấn chỉnh tình trạng này, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quân quyết tâm xử lý đối với các xe đầu kéo chở sắt không đảm bảo an toàn.
Tại buổi kiểm tra, xe đầu kéo chở sắt cuộn không chằng buộc hoặc chằng buộc nhưng không chắc chắn của trạm cảnh sát giao thông Đa Phước.
Các chiến sĩ giao thông đã được lãnh đạo trạm quán triệt xử lý nghiêm các trường hợp có vi phạm.
Chúng ta tập trung tổng kiểm tra rồi rà soát các cái xe có ràng buộc.
Chúng ta nhắc nhở để mà tuyên truyền.
Còn các xe mà chúng ta kiểm tra, các cái xe có ràng buộc nhưng không chắc chắn gây nguy hiểm thì chúng ta tập trung cương quyết xử lý trong sáng nay.
Các đồng chí tiếp tục thực hiện công tác trong sáng nay.
Thời gian qua, Cảnh sát giao thông tp Hcm đã thực hiện nhiều đợt tuyên truyền tới các doanh nghiệp, bến cảng và tài xế về quy định chằng buộc đối với vận tải hàng hóa.
Hiệu quả cũng đã cho thấy ngày càng nhiều lái xe đã chủ động trang bị giá đỡ.
Và hai xích cỡ lớn để cố định cuộn sắt.
Tuy nhiên vẫn còn có số ít tài xế chủ quan thực hiện yêu cầu chằng buộc rất sơ sài.
Lập chốt trên tuyến Nguyễn Văn Linh, đoạn thuộc huyện Bình Chánh, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và lập biên bản xử lý hai trường hợp vi phạm.
Theo quy định về vận tải đường bộ, vận chuyển hàng hóa hiện nay yêu cầu vận chuyển hàng trên xe phải có chằng buộc và việc chằng buộc phải đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, đó là quy định chung cho các loại hàng hóa.
Đối với mặt hàng đặc biệt như các cuộn sắt thép thì cần có quy định chi tiết cụ thể hơn, như chiều cao của giá đỡ chống lăn là bao nhiêu.
Dây xích chằng buộc kích thước bao nhiêu ly thì phù hợp để khi xe gặp sự cố phanh gấp hoặc sụt hố mà cuộn sắt không bị văng ra ngoài.
Những điều này thì chưa có quy định.
Thể. Theo em là nếu mà chở cái cuộn tôn đen, tôn bự là mình phải có một cái giá sắt, rồi mình phải dùng hai cái còng xích cào cái giá đó chắc chắn, mình mới bỏ cuộn tôn lên rồi xong cào thêm một lần nữa thì nó sẽ là chắc chắn hơn rất là nhiều.
Thỉnh thoảng mà ví dụ có một vài xe đang còn chèn một cái gỗ đằng trước đây một cổng xích là cũng không được an toàn.

Pháp luật và tính mạng người đi đường.